Thưa quý vị, lợi dụng bối cảnh dịch Covid-19 diễn biến phức tạp, nhu cầu tâm lý phòng chống dịch bệnh của người dân tăng cao.
Thời gian gần đây trên thị trường đã xuất hiện một số các loại thực phẩm bảo vệ sức khỏe được ghi công dụng là kháng virus hay là kháng COVID-19, kháng viêm, điều trị đau họng, cảm cúm và nhiễm trùng đường hô hấp, phòng chống dịch COVID-19.
Dù Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế và Tổng cục Quản lý Thị trường Bộ Công Thương đã nhiều lần ra văn bản cảnh báo những thông tin này là sai sự thật.
Thế nhưng một số doanh nghiệp vẫn lợi dụng dịch bệnh để trục lợi bất chính.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Trà gừng xuyên tâm liên, xịt họng xuyên tâm liên, viên sủi xuyên tâm liên.
Đủ các loại thực phẩm hỗ trợ gắn với tên gọi của loại thảo dược xuyên tâm liên được công ty An Thịnh Đường tung ra thị trường trong những ngày gần đây.
Những poster quảng cáo như một loại thần dược điều trị COVID-19. Tác dụng được thổi phồng như kháng COVID-19.
Kháng viêm, tăng cường miễn dịch, tiêu diệt và cản toàn bộ tác nhân xâm nhập khoang miệng.
Những sản phẩm như thế này được giao bán tràn lan trên mạng xã hội, kèm theo những lời tư vấn sai sự thật đã khiến cho không ít người nhẹ dạ cả tin mua về để phòng chống Covid.
Trong cái sản phẩm này của bên em còn có thêm thành phần chính là xuyên tâm liên thì nó sẽ hỗ trợ phòng ngừa tất cả các căn bệnh về hô hấp, đặc biệt bây giờ là cái dịch Covid ấy.
Không những thế.
Quá trình sản xuất ra những sản phẩm này có nhiều dấu hiệu bất thường.
Những sản phẩm này được Chi cục Vệ sinh An toàn Thực phẩm Hà Nội cấp số công bố ngày 31 tháng 7.
Thế nhưng ngày 1 tháng 8 đã có rất nhiều sản phẩm xuyên tâm liên được tung ra thị trường.
Với hàng trăm công đoạn phức tạp và có những yêu cầu khắt khe trong lĩnh vực y tế, để tạo ra hàng nghìn sản phẩm chỉ trong một ngày.
Không hiểu đơn vị này sử dụng công nghệ gì để có thể rút gọn quy trình sản xuất nhanh gọn như vậy.
Đáng chú ý.
Trong bản công bố phù hợp tiêu chuẩn để đưa sản phẩm ra thị trường cũng có dấu hiệu mập mờ.
Trong đó, doanh nghiệp chịu trách nhiệm là công ty cổ phần liên doanh CFA Việt Nam.
Còn trên nhãn mác lại là công ty cổ phần dược mỹ phẩm Phúc Hưng.
Một đơn vị hoàn toàn không liên quan gì đến những sản phẩm này.
Không có một cái thực phẩm bảo vệ sức khỏe nào có tác dụng chữa bệnh.
Và đặc biệt là chữa những cái bệnh như là bệnh Covid hiện nay.
Mọi cái hình thức quảng cáo ghi nhãn là có tác dụng chữa bệnh.
Hay là hỗ trợ điều trị bệnh đều là các cái quảng cáo và ghi nhãn vi phạm pháp luật.
Dù Bộ Y tế đã rút lại công văn đề cập viên nén xuyên tâm liên phòng và hỗ trợ điều trị COVID-19.
Cục An toàn thực phẩm cũng đã cảnh báo không có bất kỳ sản phẩm nào chữa hay kháng được COVID-19.
Thế nhưng một số doanh nghiệp vẫn lợi dụng dịch bệnh.
Tung ra đủ loại sản phẩm gắn mác xuyên tâm liên, thổi phồng công dụng nhằm trục lợi bất chính.
Theo các chuyên gia y tế, nếu sử dụng những sản phẩm này không đúng cách, có thể.
Còn gây ra biến chứng.
Xuyên tâm liên là một cái thuốc có tính hàn rất mạnh.
Và như vậy nếu mà chúng ta uống một cái thuốc mà có tính hàn lâu ngày.
Thì nó sẽ rất là dễ bị tiêu chảy.
Đặc biệt là những cái bệnh nhân Covid cũng có một số người là bị rối loạn tiêu hóa và bị tiêu chảy.
Theo thông tin từ Sở Y tế tỉnh Thái Bình.
Thì đến thời điểm hiện tại, nhà máy sản xuất ra những sản phẩm này.
Đã có công văn xin tạm dừng hoạt động sản xuất.
Tuy nhiên, Cục An toàn Thực phẩm cho biết vẫn sẽ tiến hành rà soát.
Để xử lý nghiêm những trường hợp lợi dụng dịch bệnh, quảng cáo sai sự thật.